Trong nước và 1.882 ca nhập cảnh. Ngoài ra, trong sáng nay, thông tin từ các địa phương cũng ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới tại Hà Nội và 5 ca tại Hưng Yên.
Và cũng trong sáng nay, Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 thông báo có thêm 5 ca tử vong do COVID-19 từ số 98 đến 102 và trong đó có 4 ca không có bệnh lý nền.